Những vụ nổ bom mìn từ việc thu mua phế liệu xảy ra tại nhiều địa phương trong cả nước thời gian qua đã gây ra nhiều hậu quả nặng nề.
Thế nhưng nhiều cơ sở thu mua còn quá chủ quan, sẵn sàng thu mua, tàng trữ bom mìn còn nguyên ngòi nổ.
Phần lớn các cơ sở thu mua phế liệu đều chật chội, tạm bợ và các hoạt động phân loại cắt cưa của chủ phế liệu diễn ra hoàn toàn bằng phương pháp thủ công.
Nằm ngay trong khu dân cư nên tiềm ẩn nhiều hiểm họa.
Những ngày này, lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị phối hợp với chính quyền các địa phương tổ chức đoàn kiểm tra.
Tuyên truyền về nguy hiểm tiềm ẩn của vũ khí, vật liệu nổ, bom mìn và ra soát toàn bộ cơ sở kinh doanh phế liệu trên địa bàn.
Để tuyên truyền cho người kinh doanh hiểu được mức độ nguy hiểm mà phòng tránh.
Đối với người dân, người thu mua phế liệu thì việc nhận biết các vật chứa chất nổ là rất khó.
Đôi khi phát hiện ra một vật hoen gì, nhiều người tưởng là phế liệu vô hại.
Mà không biết bên trong chứa chất nổ, xử lý không đúng cách dẫn đến những tai nạn đáng tiếc.
Mà nguyên nhân xuất phát từ sự thiếu hiểu biết của người dân trong quá trình thu gom tái chế phế liệu. Trong quá trình thu mua phế liệu chiến tranh thì tôi có mua thu mua đạn mà nổ, nói chung là nổ hay không là cái này là tôi không biết. Hiện nay là các địa phương xảy ra các cái vụ cháy nổ, cho nên các cơ sở kinh doanh cũng có nhiều phần lo lắng, cơ sở cũng cẩn thận hết sức.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hàng chục cơ sở thu mua vật liệu được cấp giấy phép kinh doanh.
Nhìn chung, các cơ sở tập kết tạm bợ, kinh doanh thủ công, phế liệu chất đống trong điều kiện chật chội.
Nhiều điểm thu mua phế liệu đang giống như quả bom nổ chậm trong khu dân cư.
Đoàn kiểm tra đã có phân loại cụ thể để có hướng xử lý tích.
Các điểm thu mua phế liệu, đẩy mạnh công tác tuyên truyền về vũ khí, vật liệu nổ, bom mìn và rà soát toàn bộ cơ sở kinh doanh phế liệu.
Tuyên truyền cho người kinh doanh hiểu mức độ nguy hiểm để phòng tránh.
Và quan trọng nhất vẫn là tuyên truyền để nâng cao ý thức của người dân.